Nếu không chịu tiếp khách.
Thì sẽ phải chịu cảnh như con này.
Và các nạn nhân này.
Đã chính thức sập bẫy đường dây buôn người.
Do Nghĩa cầm đầu.
Thành một cái bà trùm buôn người.
Và đang leo lên.
Một cái nấc thang cao hơn nữa.
Của sự tội lỗi.
Đó là một con quỷ đội lốt người.
Rõ ràng ở đây là liên tiếp những cái hành động.
Đã thể hiện cái sự phi nhân tính.
Tước đoạt đi những cái.
Cái tài sản.
Là những cái nguồn sống.
Duy nhất của các cái cô gái.
Đó là cái tiền bán dâm.
Ở cái nơi đất khách quê người.
Coi cái sức khỏe cũng như là cái nhan sắc.
Của các cô gái như là.
Một thứ hàng hóa, một cái thứ đồ chơi.
Khi không thích nữa thì sẵn sàng.
Bán rẻ để tận thu.
Rất nhiều vụ buôn người đã xảy ra.
Trong đó không ít người đã từng là nạn nhân.
Sau đó trở thành trùm buôn người.
Bởi những đối tượng đó hơn ai hết.
Nắm rõ đường đi lối lại.
Cơ cấu tổ chức, cách thức hoạt động.
Của đường dây buôn người.
Nắm rõ hoàn cảnh, hiểu rõ tâm lý của các nạn nhân.
Và đặc biệt.
Các đối tượng mua bán người có rất nhiều thủ đoạn.
Để lừa bán người qua biên giới.
Với các mục đích ép làm vợ hờ cho đàn ông bản địa.
Hoặc bán dâm.
Hoặc bắt phải lao động cực nhọc.
Để phòng tránh tình trạng buôn người.
Phụ nữ và các trẻ em.
Cần được trang bị kiến thức, kỹ năng tự vệ.
Có sự giáo dục và giám sát chặt chẽ từ gia đình.
Tổ chức đoàn thể chính trị xã hội.
Cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương.
Cần phải thể hiện hết trách nhiệm của mình.
trong việc bảo vệ công dân.